Việt Nam và 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, chiều nay 19 tháng 12 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã gặp mặt thân mật.
Đoàn đại biểu điển hình tiên tiến toàn quốc trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Giai đoạn 2009-2019. Đây là những đại biểu tiêu biểu trong số hơn 700 đại biểu về thủ đô Hà Nội.
Dự chương trình gặp mặt giao lưu điển hình tiên tiến và lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Năm năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh các điển hình tiên tiến.
Đến thăm trụ sở Trung ương Đảng đúng ngày kỷ niệm toàn quốc kháng chiến ngày 19 tháng 12.
Nhân kỷ niệm 75 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Lắng nghe báo cáo của các đại biểu, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng.
Xúc động trước sự phát triển trưởng thành của quân đội nhân dân Việt Nam và phong trào toàn dân xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân là dịp tổng kết những bài học kinh nghiệm quý báu.
Về đường lối chiến tranh cách mạng đúng đắn, chính nghĩa, nghệ thuật quân sự tuyệt vời của quân đội ta.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, với sự đoàn kết nhất trí của toàn dân tộc.
Trong bối cảnh tình hình mới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn quân đội phải luôn gương mẫu đi đầu.
Ngăn chặn cho được những biểu hiện suy thoái, tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Phải vô tư trong sáng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân.
Không ngừng rèn luyện, phấn đấu, giỏi kỹ chiến thuật, gìn giữ mối quan hệ gắn bó máu thịt với nhân dân.
Giữ nghiêm kỷ cương, kỷ luật, đoàn kết và tranh thủ sự ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Xứng đáng như Bác Hồ từng nói, một tấm gương sống còn giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền.
Tiếp tục rèn luyện phấn đấu, hoàn thiện hơn để nhiều người học tập noi theo.
Làm cho vườn hoa thi đua của đất nước ta ngày càng rực rỡ, đất nước càng phát triển, sánh vai các cường quốc Nam Châu.
Sáng ngày 19 tháng 12 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị định kỳ đánh giá toàn diện.
Các mặt công tác của lực lượng Công an Nhân dân năm 2019 và định hướng chương trình công tác trọng tâm.
Năm 2020 để tổng kết triển khai tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ dự và chỉ đạo hội nghị.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc đánh giá năm 2019, lực lượng Công an Nhân dân đã làm tốt, hiệu quả hơn.
Có nhiều điểm mới, đột phá trong chức năng tham mưu chiến lược với Đảng và Nhà nước về những vấn đề cơ bản.
Quan trọng nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế văn hóa xã hội, mở rộng đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, lực lượng Công an Nhân dân đã chủ động xây dựng và phối hợp triển khai.
Thực hiện quyết liệt các phương án, kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Trong thời gian tới, lực lượng công an nhân dân phải phát huy vai trò của mình và đóng góp tích cực.
Để Đại hội Đảng bộ các cấp diễn ra trong môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, trật tự và lành mạnh hơn các năm khác.
Cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm và làm việc tại binh chủng tăng thiết giáp.
Cùng dự có Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, đại diện lãnh đạo các ban ngành trung ương, Bộ Quốc phòng.
Năm 2019, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự điều hành của chính phủ, trực tiếp.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, binh chủng tăng thiết giáp đã quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc các nghị quyết của Đảng.
Khắc phục khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, được Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đánh giá cao.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng ghi nhận đánh giá cao những nỗ lực của binh chủng tăng thiết giáp trong thời gian qua.
Năm 2020 và những năm tiếp theo, khu vực và thế giới có nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Bên cạnh đó, năm 2020, chúng ta có nhiều hoạt động kỷ niệm quan trọng và đảm nhiệm vai trò quan trọng trong ASEAN, đặt ra nhiều nhiệm vụ nặng nề.
Thủ tướng lưu ý, binh chủng tăng thiết giáp cần quán triệt sâu sắc, thực hiện có hiệu quả Đại hội Đảng bộ các cấp, các đường lối chủ trương của Đảng.

Tương đối hiện đại, tối tân thì không được để xảy ra những cái sai sót, sơ hở trong huấn luyện, trong thực thi nhiệm vụ, làm thiệt hại về người, vũ khí và trang thiết bị.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục đổi mới nội dung, phương pháp huấn luyện, đào tạo, coi trọng huấn luyện đồng đội chuyên sâu, sát thực tế chiến đấu, tập trung huấn luyện làm chủ các loại vũ khí mới được trang bị.
Tổng thống Putin đã gửi tới các nhà báo lời chúc mừng năm mới 2020 mạnh khỏe và hạnh phúc.
Nam Đông, phóng viên truyền hình Nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.
Thưa quý vị, Thủ hiến Scotland Nicola Sturgeon cho biết chính quyền vùng này sẽ cân nhắc mọi phương án nếu chính quyền trung ương ở London cố gắng ngăn cản vùng này tổ chức trưng cầu ý dân về vấn đề tách ra độc lập khỏi Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland.
Trong cuộc tổng tuyển cử tại Anh vừa qua.
Đảng Dân tộc Scotland của bà Sturgeon đã giành được 48 trên tổng số 59 ghế được phân bổ cho vùng.
Đảng này chủ trương ủng hộ độc lập và phản đối Brexit.
Thủ hiến Scotland cho biết câu hỏi bà nhận được nhiều nhất là chính quyền Scotland nên làm gì nếu chính phủ Anh từ chối đề nghị tổ chức trưng cầu ý dân.
Bà khẳng định sẽ cân nhắc mọi lựa chọn phù hợp để bảo đảm quyền tự quyết của Scotland.
Thưa quý vị, tiếp tục có thêm dấu hiệu tích cực.
Giải quyết căng thẳng thương mại Mỹ Trung.
Hôm nay, Trung Quốc công bố danh sách các hàng hóa mới của Mỹ được miễn thuế nhập khẩu.
Động thái diễn ra sau khi hai nền kinh tế lớn nhất thế giới thông báo về một thỏa thuận thương mại giai đoạn 1.
Bắc Kinh cũng nhấn mạnh sẽ phối hợp chặt chẽ với Washington về việc ký kết thỏa thuận này.
Danh sách hàng hóa Mỹ được miễn thuế bao gồm một số loại keo công nghiệp.
Polymer công nghiệp và các loại parafin được sử dụng trong mỹ phẩm và thực phẩm.
Quyết định miễn thuế có hiệu lực từ ngày 26 tháng 12 và kết thúc vào ngày 25 tháng 12 năm sau.
Bộ Tài chính Trung Quốc không công bố trị giá của những mặt hàng được miễn thuế.
Song nhấn mạnh sẽ tiếp tục xem xét và công bố danh mục các hàng hóa của Mỹ được miễn thuế nhập khẩu trong thời gian thích hợp.
Hôm 13 tháng 12 vừa qua, hai nền kinh tế hàng đầu thế giới đã tuyên bố một thỏa thuận hẹp.
Trong đó cho phép giảm một số loại thuế quan đã được áp đặt trong thời gian qua.
Cũng trong ngày hôm nay, tòa án ở Philippines kết án những kẻ chủ mưu vụ thảm sát đẫm máu nhất trong lịch sử bầu cử nước này.
Xảy ra vào hồi năm 2009, vụ việc đã khiến 58 người thiệt mạng, trong đó có 32 nhà báo.
Theo phán quyết của tòa án ở Manila, có 43 người bị kết án tù giam với tội danh giết người.
Trong đó có 28 người bị kết án tù trung thân.
Trong số những người bị kết án tù trung thân có 8 thành viên của gia đình Ampatuan.
Được coi là chủ mưu cuộc tấn.
Công vào đoàn tùy tùng của ông Esmai Gandudadatu, ứng cử viên đối thủ của gia đình Ampatuan.
Trong cuộc tranh cử chức tỉnh trưởng tỉnh Maguindanao.
Người đứng đầu gia đình Ampatuan nằm trong 7 trường hợp được miễn truy tố do trong quá trình xét xử đã chết trong tù.
Thưa quý vị, Australia sáng nay đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp tại bang New South Wales.
Do nắng nóng kỷ lục đã làm bùng phát nhiều đám cháy rừng trong khu vực.
Đây là lần thứ hai chính quyền bang New South Wales phải ban bố tình trạng khẩn cấp.
Do cháy rừng kể từ tháng 9 đến nay.
Lệnh tình trạng khẩn cấp mới sẽ kéo dài 7 ngày.
Từ vài tuần qua, bang này đã ghi nhận khoảng 100 đám cháy.
Song đến nay mới chỉ có một nửa trong số đó được kiểm soát do thời tiết khô nóng.
Cùng với gió lớn khiến ngọn lửa lan nhanh.
Bất chấp nỗ lực của lực lượng cứu hỏa, khoảng 2.000 lính cứu hỏa Australia.
Cùng với sự hỗ trợ của các nhóm đến từ Mỹ và Canada vẫn đang nỗ lực kiểm soát các đám cháy.
Hiện nhà chức trách Australia cũng đặc biệt quan ngại về tình hình của Sydney do ảnh hưởng của cháy rừng.
Khói bụi ô nhiễm bao trùm toàn thành phố này, đe dọa sức khỏe của người dân.
Thưa quý vị, lần đầu tiên trên toàn thế giới, số nam giới hút thuốc lá đã có xu hướng giảm.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đây được đánh giá là kết quả của chính sách quản lý.
Chặt chẽ hơn đối với ngành công nghiệp thuốc lá tại nhiều nước trong thời gian qua.
Theo báo cáo của WHO, trong nhiều năm qua, số lượng nam giới hút thuốc lá đều tăng đều đặn.
Song đây là lần đầu tiên có xu hướng giảm.
Cụ thể, số nam giới sử dụng thuốc lá không tăng lên và dự kiến năm sau sẽ giảm khoảng 2 triệu người.
Đến năm 2025 sẽ giảm 5 triệu người.
Khoảng 60% số quốc gia trên thế giới đã ghi nhận sự sụt giảm trong việc hút thuốc lá.
Tuy nhiên, Đông Nam Á vẫn là khu vực có tỷ lệ người hút thuốc lá cao nhất.
Khi có hơn 45% nam và nữ từ 15 tuổi trở lên hút thuốc.
Mỗi năm có hơn 8 triệu người chết vì sử dụng thuốc lá.
Trong đó hơn 7 triệu trường hợp là do sử dụng thuốc lá trực tiếp.
Và khoảng 1,2 triệu ca là do hút thuốc lá thụ động. Thưa quý vị, trong top

tuy nhiên các chuyên gia cho rằng con số này có thể còn cao hơn
Các công ty chỉ nên sử dụng hệ thống nhận diện khuôn mặt khi quá trình xử lý dữ liệu được công khai minh bạch và nhận được sự chấp thuận từ phía người dùng.
các công ty chỉ nên sử dụng hệ thống nhận diện khuôn mặt khi quá trình xử lý dữ liệu được công khai minh bạch và nhận được sự cao hơn
các công ty chỉ nên sử dụng hệ thống nhận diện khuôn mặt khi quá trình xử lý dữ liệu được công khai minh bạch và nhận được sự cao hơn